Lực lượng chức năng đã làm rõ từ ngày 8 tháng 5 năm 2023 đến ngày 20 tháng 6 năm 2023.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 21 người ở nhiều địa phương khác nhau trên cả nước. Tổng số tiền chiếm đoạt được là 135 triệu đồng. Khi mà khách hàng từ trên fanpage liên lạc với tôi thì tôi hướng sang bên Zalo để trực tiếp gọi điện thoại để tư vấn cho khách cho dễ. Rồi tôi lừa là tôi sẽ đưa cho cái phần mềm, nghĩa là đưa cái đường link dẫn ấy, để đưa cho khách hàng. Khi khách hàng bấm vào đấy thì nó sẽ giao diện, nó sẽ hiện lên là có tất cả Facebook với Zalo, tất cả định vị ở trên đấy, giao diện giống như thực chất.
tổng số tiền chiếm đoạt được là một trăm ba mươi năm triệu đồng

Đăng quảng cáo website có thể định vị GPS, đọc trộm, nghe lén được toàn bộ tin nhắn, danh bạ, số điện thoại liên lạc, thậm chí là toàn bộ nội dung chat, hình ảnh của người khác. Sau khi các bị hại cung cấp cho em số.
Điện thoại của người muốn theo dõi thì em sẽ lên phần mềm trang web và em sẽ thêm cái số điện thoại vào cái đường link và em sẽ gửi cho bị hại. Đấy, sau đấy bị hại bấm vào đường link đấy thì sẽ hiển thị ra trang cá nhân của người bị hại muốn theo dõi. Thì sau đấy bị hại sẽ chuyển tiền cho em. Để chiếm đoạt tiền, khi khách hàng đồng ý mua thì Hùng yêu cầu phải chuyển tiền trước rồi mới cấp tài khoản.
Tuy nhiên, thực tế, website và phần mềm Hùng giao bán không thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác.
Sau khi nhận tiền, Hùng tìm mọi cách trì hoãn, chặn số điện thoại của người mua để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt số.
Tiền từ 2 triệu đến 10 triệu đồng.
Sao kê các tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Ban chuyên án xác định số tiền giao dịch liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng là hơn 2 tỷ đồng. Đây là một loại phương thức thủ đoạn tội phạm hoạt động khá mới. Các đối tượng đã lợi.
Theo quy định của pháp luật, quyền về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân, bí mật gia đình là bất khả xâm phạm.
Việc định vị, nghe lén, khai thác, kiểm soát thông tin của người khác chỉ được thực hiện trong trường hợp pháp luật quy định.
Do đó, hành vi định vị, nghe lén là xâm phạm đến quyền nhân thân của người khác.
Hiện các thiết bị nghe lén, quay lén nằm trong danh mục hàng hóa hạn chế nhập khẩu hoặc cấm nhập khẩu.
Có sự kiểm soát của các cơ quan quản lý nhà nước.
Chúng tôi khuyến cáo một là người dân phải hiểu và xác định việc cài đặt các phần mềm.
Theo dõi, giám sát bí mật đời tư của người khác là hành vi vi phạm pháp luật.
Nếu bị phát hiện sẽ bị xử lý.
Thậm chí là xử lý hình sự. Hai là người dân không vào các cái trang mạng, hạn chế vào các cái trang mạng.
Chưa được kiểm duyệt, đặc biệt là các trang mạng có những lời mời chào mua các sản phẩm tính năng ưu việt.
Như nghe trộm điện thoại hoặc là giám sát để tránh mắc bẫy của các đối tượng.
Ba là người dân tuyệt đối không chia sẻ hoặc là cung cấp cái mật khẩu máy cho người khác.
Nếu như có dấu hiệu hoặc phát hiện nghi vấn bị có giám sát.
Thì nghe lén thì phải báo với các cơ quan chức năng.
Việc tự ý sử dụng các thiết bị, phần mềm theo dõi, giám sát các hoạt động của cá nhân, cơ quan, tổ chức.
Khi không được cơ quan có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân cần hiểu rõ về quy định này.
Không vì tính hiếu kỳ mà tự ý mua hoặc thuê các phần mềm, ứng dụng để giám sát.
Định vị trên các trang mạng xã hội để tránh nguy cơ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng như ảnh hưởng đến tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn.